Sau hơn 20 ngày xác lập chuyên án đấu tranh, Công an thành phố Cam Ranh của tỉnh Khánh Hòa đã triệt xóa thành công một nhóm tội phạm chuyên cướp giật dây chuyền trên đường phố hoạt động liên tỉnh.
Bà Đỗ Thị Bé, chú tổ dân phố Phú Thịnh, phường Cam Phú, thành phố Cam Ranh, khi đến trình báo tại công an phường Cam Phú vẫn chưa hết bàng hoàng.
Chiều tối ngày 10 tháng 10, khi bà vừa từ quán nước ven đường đi ra, bà đã bị hai đối tượng đi xe máy giật mất sợi dây chuyền hơn 4 chỉ vàng.
Vụ cướp diễn ra quá nhanh khiến bà bé chẳng kịp định thần. Thông tin về nhận dạng của nhóm tội phạm vì thế cũng không đầy đủ.
Chỉ trong ít ngày đầu tháng 10, Công an thành phố Cam Ranh ghi nhận hai vụ cướp giật dây chuyền trên đường phố, trong đó một vụ may mắn nạn nhân không bị mất tài sản.
Bọn tội phạm dùng xe phân khối lớn.
Chuyên nhắm vào phụ nữ đi một mình có đeo dây chuyền để ra tay.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng sự phối hợp chặt chẽ của công an tỉnh Ninh Thuận, Lâm Đồng, sáng ngày 2 tháng 11.
Trinh sát hình sự công an thành phố Cam Ranh đã bắt được hai nghi can gây ra các vụ án khi nhóm này đang chuẩn bị tổ chức gây án ở huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.